Thưa quý vị, theo báo cáo về hệ sinh thái đổi mới sáng tạo Việt Nam do Ngân hàng Thế giới thực hiện.
Tỷ lệ doanh nghiệp mới gia nhập thị trường ở Việt Nam cao hơn so với hầu hết các quốc gia.
Trong Tổ chức Hợp tác và Phát triển Kinh tế OECD và có xu hướng tồn tại được với tỷ lệ cao hơn.
Số lượng quỹ đầu tư mạo hiểm coi Việt Nam là thị trường mục tiêu là 108 quỹ.
Cho thấy năng lực của doanh nghiệp Việt và sức hấp dẫn được cộng đồng quốc tế ghi nhận.
Tuy nhiên, hệ sinh thái khởi nghiệp tại Việt Nam vẫn còn nhiều vấn đề cần được đầu tư.
Hiện nay, Việt Nam có trên 3.000 doanh nghiệp khởi nghiệp.
Ước tính các doanh nghiệp khởi nghiệp đã tạo ra 1,5 triệu việc làm và đóng góp 7% GDP.
Dù vậy, môi trường dành cho cộng đồng doanh nghiệp khởi nghiệp tại Việt Nam nhìn chung vẫn khá loãng.
Doanh nghiệp phải đối mặt với thách thức ở nhiều mặt.
Những doanh nghiệp khởi nghiệp Việt Nam thì gặp rất là nhiều khó khăn.
Thứ nhất là liên quan đến cái kiến thức, kinh nghiệm để quản trị cho một doanh nghiệp.
Cái thứ hai nữa là cái mối quan hệ kết nối được những cái người đối tác.
Rồi những bạn hàng hay thậm chí là những nhà đầu tư.
Nếu mà mình cảm thấy là mình cần có những cái nguồn lực về tài chính.
Doanh nghiệp không có nghiên cứu kỹ thị trường.
Không có nghiên cứu nhu cầu của khách hàng để đưa ra sản phẩm.
Đưa ra dịch vụ phù hợp với khách hàng.
Thiếu cái năng lực quản lý.
Nên là doanh nghiệp ít có kinh nghiệm.
Ít có tầm nhìn, ít có cái khát vọng.
Và làm cho cái việc là cái sản phẩm của anh có thể là.
Cái giải pháp của anh có thể tốt, sản phẩm của anh có thể tốt.
Nhưng mà anh quản trị không tốt.
Nó dẫn tới là nó không phát triển được.
Theo thống kê, trong 10 năm đầu tiên.
Khoảng 75% số doanh nghiệp sẽ đóng cửa.
Chưa kể, những doanh nghiệp làm trong lĩnh vực khởi nghiệp đổi mới sáng tạo.
Thì số lượng lớn hơn nhiều lần.
Từ phía chủ quan, doanh nghiệp chưa trang bị đủ kiến thức về thị trường.
Chưa có kinh nghiệm quản lý tài chính, con người.
Ở mặt khách quan, những vướng mắc về hành lang pháp lý.
Cơ chế chính sách, nguồn vốn cũng là yếu tố hạn chế sự phát triển của doanh nghiệp mới.
Cái khung pháp lý luôn luôn là cái nền tảng.
Là cái nền để mà các cái hoạt động về khởi nghiệp đổi mới sáng tạo nó phát triển.
Thì ở đây chúng ta có hai cái việc, một là gì ạ?
Là đưa ra những cái chính sách mới đồng bộ, phù hợp với thực tiễn.
Cái thứ hai là sửa đổi bổ sung các cái quy định pháp luật hiện hành.
Về cái mảng mà khởi nghiệp đổi mới sáng tạo.
Trên thực tế, những câu chuyện về việc sản phẩm có tính đột phá.
Nhưng không hấp dẫn được nhà đầu tư do quan ngại về khuôn khổ pháp lý là điều phổ biến.
Bên cạnh đó, doanh nghiệp khởi nghiệp cũng cần nâng cao năng lực nội tại.
Làm dày kiến thức, kỹ năng.
Mới có thể xác định sản phẩm phù hợp với thị trường, chiến lược kinh doanh.
Và khả năng tiếp cận nguồn vốn.
Những năm gần đây thì nhà nước cũng như chính phủ thì có tổ chức các cái chương trình.
Diễn đàn khởi nghiệp hoặc là những cái chương trình hỗ trợ cho doanh nghiệp khá là nhiều.
Nhưng có lẽ một phần ở đó vẫn còn rất là vướng trong những vấn đề như là hỗ trợ nguồn vốn.
Hay là những hoạt động thực tế về đào tạo hay là những hoạt động thực tiễn.
Mới đây, Hiệp hội Khởi nghiệp Quốc gia đã ra mắt Viện Nghiên cứu Khởi nghiệp.
Với chức năng chính là đào tạo chuyên môn nghiệp vụ, hỗ trợ doanh nghiệp khởi nghiệp.
Bằng các nghiên cứu khoa học, tư vấn, chuyển giao, ứng dụng công nghệ, giải quyết thực trạng.
Mối liên hệ trong sinh thái khởi nghiệp chưa chặt chẽ, còn rời rạc giữa các doanh nghiệp.
Chưa tạo thành chuỗi giá trị hoàn chỉnh.
Cái công tác đào tạo cho những lãnh đạo hay những chủ, những nhà sáng lập doanh nghiệp.
Là điều cực kỳ cần thiết, không chỉ giúp cho họ phát triển một cách bền vững.
Phát triển một cách hội nhập ra thế giới, nhưng đồng thời để giảm thiểu những rủi ro.
Khi những doanh nghiệp đóng cửa chính là những cách thức để cho các doanh nghiệp đó.
Không bị mất những tài sản rất lớn khi đầu tư cho tổ chức thành lập một doanh nghiệp.
Chính lý do đó mà chúng ta có thể tìm hiểu ra được rất nhiều những tình huống.
Những các cái đầu tư rất lớn.
Việt Nam hiện có 4 doanh nghiệp kỳ lân, số lượng các doanh nghiệp khởi nghiệp thành công.
Cũng đang ngày càng gia tăng, có khả năng cạnh tranh cao trên thị trường quốc tế.
Để tạo điều kiện cho doanh nghiệp phát triển mạnh và bền vững.
Ngoài việc tăng cường đào tạo, đổi mới hành lang pháp lý, các chuyên gia khuyến nghị.
Chính phủ cần đẩy nhanh cải cách nhằm giải quyết rào cản pháp lý đối với các quỹ đầu tư trong nước.
Đồng thời, đơn giản hóa các thủ tục, tạo điều kiện thuận lợi cho đầu tư từ bên ngoài vào Việt Nam và ngược lại.